Thưa quý vị và các bạn, từ đầu tháng 7 đến giờ ngày nào ở Trung Bộ cũng xảy ra nắng nóng.
Và chuỗi ngày nắng nóng này vẫn chưa có dấu hiệu kết thúc.
Sao đến ngày mai, dưới tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng và gió phơn.
Cả miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế tiếp tục xảy ra nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Với nhiệt độ cao trong khoảng từ 37 đến 39 độ.
Riêng vùng núi phía Tây sẽ có những điểm nhiệt độ cao trên mức 39 độ.
Còn đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên, nắng nóng có phần bớt gay gắt hơn.
Với mức nhiệt giao động trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Khu vực từ Khánh Hòa xuống đến Ninh Thuận và Bình Thuận do có mưa rông về chiều.
Nên nền nhiệt ngày không quá cao, giao động trong khoảng từ ba mươi.
Đến 35 độ.
Cũng giống như miền Trung, chuỗi ngày nắng nóng ở miền Bắc vẫn chưa có dấu hiệu chấm dứt.
Sang đến ngày mai, Bắc Bộ hầu như là không còn mưa, trời nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai tại hầu khắp khu vực Trung Du và vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Sẽ tăng lên mức 36 ba mươi bảy độ.
Riêng đối với Hòa Bình cũng như là cả thủ đô Hà Nội, nhiệt độ có thể cao tới mức 38 đến 39 độ.
Còn ở vùng núi phía Bắc, bao gồm các tỉnh Cao Bằng, Bắc Cạn và Lạng Sơn.
Cũng xảy ra nắng nóng cục bộ.
Với mức nhiệt 35 ba mươi sáu độ.
Chỉ riêng đối với Lai Châu, Điện Biên và Lào Cai là chưa xảy ra nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở đây duy trì trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Lui xuống phía Nam, dự báo trong đêm nay và chiều tối ngày mai.
Gió mùa Tây Nam vẫn tiếp tục đưa ẩm tới và duy trì những cơn mưa rào và rông.
Ở cả Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ.
Những cơn mưa rông này sẽ giữ cho nền nhiệt ở Tây Nguyên không vượt quá mức 33 độ.
Còn đối với các tỉnh thành khu vực Nam.
Bộ nhiệt độ giao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Và hầu như là không xảy ra nắng nóng ở các tỉnh miền Nam.
Trên biển ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục duy trì trạng thái thời tiết tốt.
Trời không mưa, gió hướng nam đến tây nam mạnh cấp 4, tầm nhìn xa trên 10 km.
Ở phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau có gió Tây Nam mạnh cấp 4 đến cấp 5.
Mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa thấp từ 4 đến 10 km.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.